Trên bụng có nhiều vết thương hở. Công an quận Hải Châu nhanh chóng đưa nạn nhân đến bệnh viện cấp cứu, đồng thời truy xét nhanh đối tượng gây án.
Sau gần 12 giờ sàng lọc, lực lượng công an đã bắt giữ được đối tượng Thảo khi đang trốn tại quận Thanh Khê.
Thảo khai nhận do mâu thuẫn cá nhân với Nguyễn Văn Thịnh nên đã dùng dao đâm Thịnh gục tại chỗ.
Tại Quảng Ngãi, một đối tượng đang tổ chức bán ma túy cho con nghiện vừa bị các trinh sát phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Quảng Ngãi bắt quả tang.
Đối tượng bị bắt quả tang là Dương Bình Phương, 26 tuổi, trú tại thành phố Quảng Ngãi, khi đang bán ma túy cho một đối tượng khác tại tổ 6 phường Lê Hồng Phong, thành phố Quảng Ngãi.
Tăng vật thu giữ gồm 22 túi ma túy đá, hai điện thoại di động, 2 triệu đồng và một số tăng vật có liên quan.
Để giải quyết mâu thuẫn cá nhân, Nguyễn Huy Văn chú tỉnh Thanh Hóa và Phạm Công Trung chú tỉnh Nghệ An đã ép nạn nhân đưa tiền, nếu không sẽ bị đánh.
Và khi hai đối tượng này đang chuẩn bị nhận tiền thì đã bị cơ quan công an thị xã Thuận An, tỉnh Bình Dương tiến hành bắt giữ.
Theo điều tra ban đầu, ngày 19 tháng 4, Nguyễn Huy Văn và Phạm Công Trung hẹn anh Vũ Văn Thao, chú tại tỉnh Hải Dương, ra bờ kè kênh Ba Bò để nói chuyện giải quyết mâu thuẫn.
Tại đây Văn và Trung đã đánh anh Thao và yêu cầu anh Thao đưa 8 triệu đồng để bỏ qua vụ việc.
Do anh Thao nói không có tiền nên hai đối tượng này giảm xuống còn 6 triệu đồng.
Đến ngày 20 tháng 4, hai đối tượng này tiếp tục tìm gặp anh Thao để ép anh Thao đưa tiền.
Do anh Thao nói không có tiền nên hai đối tượng đã đánh anh Thao để dằn mặt.
Do sợ bị đánh nên anh Thao đã chuẩn bị 1 triệu đồng để đưa cho Văn và Trung.
Khi hai đối tượng đang nhận tiền thì bị lực lượng công an bắt giữ.
Điều khiển xe máy lưu thông trên nhiều tuyến đường ngay giữa ban ngày, ra tay cướp giật tài sản của người tham gia giao thông.
Hai đối tượng Lê Trường An, chú tỉnh Hậu Giang và Lữ Văn Nhiêu, chú tỉnh Sóc Trăng đã bị phòng.
Cảnh sát hình sự công an tỉnh Long An phối hợp bắt giữ sau khi gây ra gần 40 vụ cướp giật tài sản trên nhiều địa bàn tỉnh thành phố.
Từ cuối năm 2015 đến nay, trên địa bàn các huyện Bến Lức, Châu Thành, Thủ Thừa, thành phố Tân An, tỉnh Long An.
Liên tiếp xảy ra hàng chục vụ cướp giật tài sản vào ban ngày.
Chúng thường có thủ đoạn phổ biến là lưu thông trên đường, tìm những người đi xe máy, xe đạp hoặc đi bộ để sơ hở tài sản như túi xách, điện thoại di động.
Thì chúng ra tay cướp.
Giật tài sản. Quá trình thực hiện, các đối tượng phân công nhiệm vụ người lái xe, người trực tiếp giật tài sản, người chạy theo sau cảnh giới cản địa.
Nhằm ổn định tình hình an ninh trật tự, Công an tỉnh Long An đã xác lập chuyên án, tập trung khám phá và bắt giữ được hai đối tượng là Lê Trường An, tỉnh Hậu Giang và Lữ Văn Nhiêu, tỉnh Sóc Trăng.
Khi đang thực hiện hành vi cướp giật túi xách của ông Lê Văn Suy và bà Lê Thị Kim Cường.
Qua khám xét khẩn cấp nơi ở của đối tượng tại nhà trọ trên địa bàn tp hcm.
Lực lượng công an thu giữ nhiều tăng vật có liên quan.
Tại cơ quan điều tra, hai đối tượng khai nhận đã cùng Lê Quốc Bảo, chú tỉnh Trà Vinh, sử dụng xe mô tô thực hiện nhiều vụ cướp giật tài sản.
Tại các địa bàn tỉnh Tiền Giang, Bến Tre, Trà Vinh, Sóc Trăng, Hậu Giang.
Thậm chí xe máy các đối tượng sử dụng để cướp giật cũng do trộm cắp mà có.
Nhiều tài sản sau khi thu giữ của đối tượng đã được trả lại cho người bị hại.

Chiến công của lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Long An, góp phần ổn định tình hình an ninh trật tự tại các địa phương, được đông đảo nhân dân biểu dương khen ngợi.
Bản tin tiếp tục với cụm tin vắn về tình hình giao thông.
Vào khoảng 4 giờ sáng nay ngày 24 tháng 4, một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng giữa hai xe ô tô đã xảy ra trên tuyến quốc lộ 1A.
Đoạn qua xã Cẩm Trung, huyện Cẩm Xuyên, tỉnh Hà Tĩnh.
làm một người tử vong tại chỗ và một người bị thương nặng.
Vào thời điểm trên, xe taxi mang biển kiểm soát 75A 74486.
Do anh Nguyễn Đình Thành, chú tỉnh Thừa Thiên Huế điều khiển, chở theo hai hành khách chạy theo hướng Nam Bắc.
Khi đến xã Cẩm Trung, xe taxi đã đâm vào đuôi xe container mang biển kiểm soát 43C 07247 do anh Trần Quốc Anh điều khiển.
Cú đâm mạnh đã khiến lái xe taxi chết tại chỗ, một hành khách trên xe taxi đã bị thương nặng phải nhập viện cấp cứu.
Cũng vào rạng sáng nay, tại Quảng Ngãi, một xe cẩu do không làm chủ tốc độ đã bị lật xuống ruộng.
Xe cẩu lưu thông theo hướng Nam Bắc.
Trong lúc qua đoạn đường tránh thị trấn Mộ Đức đã bị mất tay lái, lật xuống ruộng thuộc thôn Lương Nông Nam, xã Đức Thạnh, huyện Mộ Đức.
Vụ tai nạn làm tài xế bị thương nhẹ, xe cẩu hư hỏng nặng. À, để tao gọi mấy bà đám chữ tao có số điện thoại bà mà để tao gọi bà luôn chứ đâu. Đây là đoạn đường vừa thông xe và cũng thường xảy ra tai nạn do không có hệ thống đèn đường vào ban đêm. Không thể để đặt cái phổ luôn đi.
Một thông tin đến từ Nam Định, Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh Nam Định vừa phối hợp với Chi cục Quản lý Thị trường tỉnh kiểm tra và xử lý cơ sở kinh doanh xúc xích và một số mặt hàng thực phẩm khác do Hoàng Quốc Đàm làm chủ tại phường Cửa Nam, thành phố Nam Định.
Qua kiểm tra, tổ công tác đã phát hiện có hơn 580 gói xúc xích nhãn hiệu Tokyo và xúc xích nhãn hiệu Hồ Lô Việt Food, 81 hộp nem chua nhãn hiệu Quang Linh, 45 kg chả bông thịt gà, 55 kg thịt sấy khô ăn liền và hơn 1 tấn ngô hạt.
Do nước ngoài sản xuất không có tem nhãn phụ bằng tiếng Việt. Tại thời điểm kiểm tra, chủ cơ sở đã không xuất trình được hóa đơn chứng từ, các thủ tục liên quan đến công bố chất lượng thực phẩm đối với toàn bộ số hàng nói trên. Toàn bộ số hàng này hiện đã được niêm phong để xử lý theo quy định.
Thời gian gần đây, nhiều cơ sở sản xuất chế biến mỡ động vật không đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm trong chế biến đã bị phát hiện, đã thực sự gióng lên hồi chuông báo động về việc sử dụng các loại dầu mỡ không rõ nguồn.
Hiện nay. Trước diễn biến này, lực lượng thuộc Công an thành phố Đà Nẵng đã quyết liệt triển khai các biện pháp nhằm phát hiện và xử lý kịp thời các cơ sở chế biến sản xuất vi phạm trước khi loại sản phẩm này được đưa ra thị trường, gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến sức khỏe của người dân.
Ngày 23 tháng 4, lực lượng cảnh sát kinh tế công an quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng kiểm tra hộ kinh doanh của bà Mai Thị Kim Anh, phát hiện có gần 4,3 tấn mỡ bò, mỡ heo đã qua sơ chế, không đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm.
Không những vậy, lực lượng chức năng còn ghi nhận hàng trăm kg mỡ sống bày la liệt trên nền đất, không được che đậy, rồi nhặng bâu kín.
Được biết, hộ kinh doanh này đã bị các cơ quan chức năng quận Liên Chiểu kiểm tra xử lý nhiều lần nhưng vẫn tái phạm.
Tiếp đó, lực lượng chức năng lại phát hiện thêm hai hộ sản xuất mỡ bẩn trên địa bàn huyện Hòa Vang.
Mỡ thành phẩm được các hộ này đóng vào các bao tải, chất thành đống cao. Mỡ sống thì được chế biến thô sơ trên nền đất.
Tất cả đều được đưa vào chảo. Sau khi rán xong, mỡ sẽ có màu nâu đỏ và được cho ra các thùng phuy.
Tuy các cơ sở sản xuất này đã thực hiện chế biến mỡ từ rất lâu nhưng đều không có giấy phép đủ điều kiện đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm.

tất cả đều được dùng để chế biến mỡ từ rất lâu nhưng đều không có giấy phẩm mỡ sống thì được dùng để chế biến mỡ từ rất lâu nhưng đều không có giấy phẩm
Một ngày, tại các cơ sở này sản xuất hàng trăm kg mỡ nhưng lại chỉ được dựng lên sơ sài.

Mỡ sống đủ loại để la liệt trên sàn nhà, mặc cho ruồi nhặng bu bám, máy móc cáu bẩn.
Không những vậy, bên ngoài nơi sản xuất, hàng tấn mỡ thành phẩm được chất thành đống, chỉ được che chắn qua loa.
Tất cả các cơ sở sản xuất này đều đã bị xử lý hành chính hoặc đình chỉ sản xuất nhiều lần nhưng vẫn tái phạm.
Trước những vụ việc trên, người tiêu dùng lo lắng cũng là điều dễ hiểu.
Về phần mỡ thì thấy họ bán đầy bao bì rồi thì cả can cũng có. Tôi thấy là cái đấy rất là nguy hiểm.
Ngay bản chất cái anh mỡ sạch nó đã không tốt rồi, huống chi là lại không biết nguồn gốc xuất xứ.
Những gì đã và đang diễn ra tại các lò rán mỡ phần nào thể hiện sự thờ ơ với sức khỏe cộng đồng của các cơ sở kinh doanh.
Thời gian tới, Công an thành phố Đà Nẵng sẽ tăng cường kiểm tra và vào.
Từ Hà Tĩnh xuống đến Huế, khả năng tăng nóng trên diện rộng với nhiệt độ dao động là từ 35 đến 37 độ.
Vùng núi phía Tây, các tỉnh thuộc từ Quảng Bình xuống đến Huế.
Khả năng sẽ còn đạt ngưỡng trên 38 độ.
Tuy nhiên, từ ngày 27, vùng nóng sẽ suy giảm dần và khả năng sẽ chấm dứt hoàn toàn trong ngày 28.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận, từ ngày 25 đến ngày 27, mây thay đổi, ngày có nắng.
Ở phía Bắc các tỉnh từ Đà Nẵng xuống đến Phú Yên sẽ có nắng nóng, chiều tối có mưa rào và dông vài nơi.
Nhiệt độ cao nhất giao động là từ 36 đến 38 độ.
Ở phía Nam, nhiệt độ sẽ thấp hơn từ 33 đến 35 độ.
Nắng và nóng cũng là thời tiết chủ đạo cho khoảng trưa chiều tại các tỉnh thành Tây Nguyên trong 3 ngày tới.
Dự báo tại các tỉnh từ Kon Tum, Gia Lai, Đắk Lắk, Đắk Nông, nhiệt độ cao nhất ngày sẽ dao động là từ 33 đến 35 độ.
Tuy nhiên, vào chiều tối, khu vực sẽ có mưa rào và dông vài nơi, cần cảnh giác với gió giật mạnh trong cơn dông.
khu vực các tỉnh nam bộ trong thời gian trước khu vực sẽ có mưa rào và rông vài nơi
Trong những ngày tới, tại đây nắng nóng vẫn duy trì trên toàn khu vực với nhiệt độ cao nhất xấp xỉ ngưỡng 37 độ.
Vào chiều tối tại đây sẽ có mưa vài nơi, đến mức nhiệt về đêm và sáng xuống là từ 24 đến 27 độ.